Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về thực trạng xâm lấn nghiêm trọng hệ thống thủy nông Đồng Cam.
Công trình tưới cho hơn 36.700 ha lúa nước hai vụ. Thường trực Tỉnh ủy đã chỉ đạo các sở.
Ngành liên quan và chính quyền địa phương tăng cường quản lý, khai thác, xử lý nghiêm.
Bảo vệ nghiêm ngặt các công trình thủy lợi. Tỉnh ủy Phú Yên đã ban hành chỉ thị số 24 về.
Tăng cường công tác quản lý công trình và bảo đảm vệ sinh môi trường các công trình thủy lợi.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị quản lý phải xây dựng quy chế phối hợp chặt chẽ.
Xác định cụ thể phạm vi và tổ chức cắm mốc chỉ giới bảo vệ làm cơ sở quản lý, kiên quyết xử lý vi phạm.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đồng Cam, tình trạng lấn chiếm kênh mương diễn ra hết.
Sức phức tạp với 1.095 trường hợp vi phạm. Nguyên nhân là do chưa có quy chế cụ thể trong quản lý.
Các công trình thủy lợi, chưa có cắm mốc hành lang an toàn kênh mương. Nhận thức của người dân về.
Luật thủy lợi và các nghị định của chính phủ liên quan đến quản lý đê điều kênh mương cũng như.
Việc phối hợp trong quản lý giữa công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam.
Và chính quyền địa phương chưa chặt chẽ.